Khi đó vẫn còn người cố leo qua tường để lọt vào trong, nhưng ngay số phận bản thân, chúng tôi cũng không thể tự quyết định được. Nước Mỹ đã bỏ rơi tất cả.
Cuối cùng thì sự trợ giúp cũng đến. Ít nhất là với riêng 11 lính thủy quân lục chiến Mỹ.
Vào lúc 7 giờ 58 phút ngày 30 tháng 4, một chiếc trực thăng xuất hiện. Khi nhìn thấy con chim sắt ấy, chúng tôi mới biết mình đã được cứu thoát.
Vài phút sau 8 giờ, những người Mỹ cuối cùng rời khỏi Việt Nam.
Đó là chuyến bay lịch sử. Cuối cùng thì chúng tôi đã chấm dứt sự can thiệp của mình ở Việt Nam. Cảm giác thật là khó tả.

Phát thanh Sài Gòn yêu cầu tất cả quân lực Việt Nam Cộng Hòa phải buông súng đầu hàng. Cùng thời gian.
đây là lần thứ tư chỉ trong vòng một tháng dinh độc lập có người kiểm soát mới
nhưng không như những lần trước quân giải phóng đã đến để ở lại nắm chính quyền chứ không đi đâu hết
tổng thống vừa mới nhận chức tổng thống mới được khai vào hôm nay do bây giờ là mình phải dự tật tư
Kiểm soát mới. Nhưng không như những lần trước, quân giải.
Phóng đã đến để ở lại nắm chính quyền chứ không đi đâu.
Thằng mà vừa mới nhận chức tổng thống mới được 2-3 hôm đây phải không? Do bây giờ là mình phải giữ trật tự. Này, khoác khẩu AK nhảy lên. Cầm lấy khẩu súng này. Tổng thống chế độ vừa sụp đổ bị dẫn giải sang Đài Phát thanh Sài Gòn.
Ông đi cùng với các chiến sĩ quân giải phóng và ký giải Boris Galas báo Tấm gương của Đức.
Cờ quân giải phóng tung bay khắp Sài Gòn. Sự sợ hãi về một thảm kịch tàn sát đã hoàn toàn biến mất.
Tàn dư của chế độ cũ vương vãi khắp Sài Gòn.
Đến lúc này, người Mỹ mới hiểu ra rằng quân lực Việt Nam Cộng Hòa chỉ giỏi duyệt binh và đảo chính quân sự.
Gần đó, hàng trăm người vây quanh bức tượng lính thủy quân lục chiến nằm đối diện với tòa nhà quốc hội của chế độ cũ.
Không lâu sau, nó bị giật đổ trong niềm phấn khích tột độ của người dân thành phố mới giải phóng.
Bình yên của một thành phố đã bắt đầu.
Không có cảnh chết chóc, hỗn loạn khi nhân dân và những người lính giải phóng làm chủ Sài Gòn.
Trưa ngày 30 tháng 4 và nhiều ngày sau đó, người dân Sài Gòn đã xuống đường ăn mừng.
Tướng Trần Văn Trà xuất hiện trong buổi trả lời báo chí.
Hơn 117 năm đất nước chúng tôi mất quyền độc lập tự do.
Nhưng kể từ ngày hôm nay.
Đất nước Việt Nam đã giành được trọn vẹn độc lập và tự do trong niềm kiêu hãnh của những người chiến thắng.
Còn với những gì mà họ để lại ở Việt Nam, nước Mỹ trở thành những kẻ bại trận.